Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay mùng 3 tháng 6, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 tiếp tục làm việc.
Vào buổi sáng thì Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.
Sẽ trình bày tờ trình về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội năm 2020.
Sau đó thì các đại biểu sẽ thảo luận ở hội trường về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội năm 2020.
Về việc phân bổ sử dụng nguồn dự phòng kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016.
Và xin ý kiến đại biểu Quốc hội bằng hệ thống điện tử về việc lựa chọn chuyên đề giám sát của Quốc hội năm 2023.
Về ba nội dung của dự thảo Luật Đầu tư công sửa đổi.
Sang đến buổi chiều thì Quốc hội xin ý kiến của các đại biểu bằng hệ thống điện tử.
Về ba nội dung của dự thảo luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Thảo luận ở hội trường về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm hai nghìn hai mươi.
Chương trình chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ 7 sẽ bắt đầu từ sáng mai, mùng 4 tháng 6 và kéo dài đến ngày mùng 6 tháng
Lần đầu tiên, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh làm nhiệm vụ chốt phiên chất vấn.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đầu tiên trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Thưa quý vị và các bạn, cũng tại nghị trường Quốc hội, vừa qua thì nhiều đại biểu đã đề cập đến nhiều vụ án ma túy.
Được các lực lượng chức năng bắt giữ, đồng thời cũng bày tỏ lo ngại về sự thâm nhập của ma túy tổng hợp.
Đặc biệt là những khó khăn trong quản lý các tiền chất được các đối tượng sử dụng để sản xuất ma túy.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Cuối tháng 4 năm 2019, Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ 700 kg ma túy đá được đựng trong các bao tải.
Những ngày đầu tháng 5 năm 2019, cơ quan công an đã triệt phá đường dây ma túy.
Xuyên quốc gia do Lưu Minh Giang, 34 tuổi, người Đài Loan cầm đầu, thu giữ 500 kg ketamin.
Một loại ma túy tổng hợp có giá trị hơn 500 tỷ đồng.
Liên tiếp các vụ vận chuyển, mua bán trái phép các chất ma túy tổng hợp đã được lực lượng công an cùng các cơ quan chức năng bắt giữ.
Tại nghị trường, nhiều đại biểu Quốc hội đánh giá cao những chiến công của lực lượng công an nhân dân.
Có sự phối hợp của người dân và lực lượng công an rất là chặt chẽ thì mới là phải xử lý được.
Chúng tôi đánh giá rất là cao và qua các buổi tiếp xúc cử tri thì người dân rất là đồng tình và hài lòng với công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng như là công tác phòng chống ma túy trong thời gian vừa qua.
Tội phạm về ma túy tiếp tục gia tăng, diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường cùng với sự xuất hiện của nhiều loại ma túy mới.
Việc mua bán, vận chuyển và sử dụng các loại ma túy tổng hợp, các chất hướng thần gia tăng, trào lưu đập đá trong giới trẻ.
Thì đang là cái cơn lốc ngầm khủng khiếp.
Các cái cuộc ăn chơi thâu đêm suốt sáng tại các quán bar và vũ trường.
Mới đây, phiên tòa xét xử Văn Kính Dương và đồng bọn về các tội sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy đã nhận được sự quan tâm lớn của dư luận xã hội.
Và theo đánh giá của cơ quan chức năng, một số đối tượng tội phạm trong nước đã tổ chức sản xuất, điều chế ma túy tổng hợp và các chất ma túy khác.
Tuy nhiên, một số tiền chất được các đối tượng sử dụng trong điều chế không nằm trong danh mục cấm.
Thực tế này đang cho thấy một nguy cơ lớn về việc quản lý các tiền chất để sử dụng cho việc sản xuất, điều chế ma túy tổng hợp.
Rất nhiều nhiều hình thức khác nhau, ngay kể cả việc bóng cười. Mọi người bây giờ nghĩ đến bóng cười rất đơn giản, nhưng cuối cùng là cái hậu quả gây ra là cũng là ảo giác và cũng rất là nghiêm trọng. Thế cho nên là tôi nghĩ là trong cái công tác làm pháp luật á, mà chúng ta phải có một cái từ ngữ nào đó để cho nó giảm cái tính giới hạn của nó. Bởi vì khi chúng ta giới hạn rồi, đến khi mà nó lại ra những cái mới, nó muôn vàn màu sắc màu khác nhau.
Thì chúng ta làm sao có thể mà tiếp tục lại làm sửa luật nữa thì nó sẽ không phù hợp.
Đã từng có nhiều vụ án nghiêm trọng xảy ra mà nguyên nhân bắt nguồn từ ma túy tổng hợp.
Và nếu không có những công cụ pháp lý ngăn chặn hiệu quả hơn.
Thì công tác đấu tranh với loại tội phạm sản xuất.
Điều chế loại ma túy này tại nội địa sẽ rơi vào tình trạng khó càng thêm khó. Văn phòng Chính phủ vừa phát đi thông báo truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia về vấn đề xử lý người buôn bán tôm hùm đất. Thông báo dẫn phản ánh của báo chí về việc tôm hùm đất là sinh vật ngoại lai cấm nhập khẩu, cấm phát triển từ năm 2013 nhưng vẫn được bày bán kinh doanh trên thị trường nội địa với.
Về việc này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu Bộ Tài chính.
Cơ quan thường trực của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia chủ trì phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Công Thương, Bộ Quốc phòng khẩn trương kiểm tra làm rõ thông tin này.
Phó Thủ tướng yêu cầu cơ quan chức năng xác định trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Sau đó các cơ quan này phải báo cáo Phó Thủ tướng kết quả.
Theo thống kê của Cục Hải quan tp Hcm, cho thấy từ tháng 1 đến ngày 15 tháng 5.
Lượng nhập tôm hùm đất đông lạnh và tôm hùm đất luộc sơ đông lạnh đạt 30,3 tấn với trị giá 132.600 đô la Mỹ.
Gần đây nhất, ngày 25 tháng 5, Công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã phát hiện một xe khách vận chuyển 49 kg tôm hùm đất.
Nhập lậu từ Trung Quốc, vận chuyển từ cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị Lạng Sơn về Bắc Ninh.
Ngay khi biết tin tôm hùm đất đang được đưa vào Việt Nam để tiêu thụ.
Làm thực phẩm tại một.
Địa phương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã gửi công văn hỏa tốc.
Yêu cầu các cơ quan chức năng tăng cường kiểm soát loài tôm hùm này.
Tính đến ngày 1 tháng 6, dịch tả lợn châu Phi xuất hiện thêm nhiều ổ dịch mới và có diễn biến ngày càng phức tạp.
Cùng với các địa phương trong cả nước, chính quyền tỉnh Cà Mau đã và đang triển khai nhiều biện pháp quyết liệt.
Ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi.
Là một trong những địa phương có tuyến ven biển phía Nam đi ngang cùng với hệ thống kênh ngòi chằng chịt.
Các lực lượng chức năng của huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau chia làm nhiều tổ, ngày đêm phòng chống dịch.
Quyết tâm không để lây lan và bùng phát đến các vùng khác, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Cà Mau.
Để có thể ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi, chỉ riêng tuyến xuyên Á đi qua địa bàn.
Huyện Thới Bình đã thành lập 5 tổ kiểm dịch cố định, kiểm tra tất cả các phương tiện có nghi vấn chở lợn.
Để phun thuốc tiêu độc khử trùng và kiểm tra các giấy tờ có liên quan đến chất lượng của lợn từ các nơi khác đi vào địa bàn.
Huyện đã thành lập tổ phản ứng nhanh, tăng cường nắm tình hình, kịp thời ngăn chặn xử lý khi dịch vừa phát sinh.
Trong cái đội liên ngành, đội cái phản ứng nhanh của chúng tôi thì thường xuyên là đi phối hợp với tất cả các chốt.
Trong đó là những cái chốt của tỉnh và chốt của các xã phối hợp để thực hiện kiểm tra.
Để phòng chống, để xử lý cho nó kịp thời, không để cho cái tình trạng mà cái heo mà không rõ nguồn gốc.
Để xâm nhập vào cái địa bàn của huyện Thới Bình.
Không những kiểm tra tại các chốt.
Tổ phản ứng nhanh còn phối hợp cùng các xã kiểm tra tại tất cả các điểm chợ trên địa bàn.
Nhất là những nơi có giáp danh với các tỉnh lân cận.
Ngoài kiểm tra, tổ còn vận động tuyên truyền các hộ kinh doanh thực hiện nghiêm việc bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nói không với các loại thịt lợn không rõ nguồn gốc, không bảo đảm an toàn.
Bên cạnh công tác kiểm tra chốt chặn tại các tuyến đường bộ.
Công an huyện Thới Bình còn tăng cường lực lượng kiểm tra trên các tuyến đường thủy.
Là địa bàn có hệ thống kênh rạch chẳng chịt.
Chính vì vậy, việc ngăn chặn các đối tượng chở lợn mang theo mầm bệnh không bảo đảm chất lượng.
đã được công an huyện Thới Bình triển khai đến toàn thể cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại các chốt. Chỉ đạo cho các cái lực lượng có liên quan như là lực lượng hình sự, rồi các lực lượng phong trào, rồi cả điều tra, chúng tôi.
đến nay tại tỉnh cà mau đã có hai địa bàn xảy ra dịch tả lợn châu phi
Có chủ trương cho đến hôm nay. Đến nay, tại tỉnh Cà Mau đã có hai địa bàn xảy ra dịch tả lợn châu Phi. Phòng chống dịch tả lợn châu Phi là một việc làm cấp bách và quan trọng.
Chính vì vậy, việc tăng cường công tác kiểm tra.
Trên tất cả các địa bàn nhằm ngăn chặn sự lây lan và phát sinh là một việc làm cần thiết.
Bên cạnh đó, các hộ kinh doanh và người dân cũng cần chung tay với chính quyền, nói không với lợn bệnh.
Khi phát hiện lợn có dấu hiệu lạ, có bệnh cần báo ngay cho chính quyền địa phương để kịp thời xử lý.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Vào lúc 6 h 40 phút ngày 2 tháng 6, tại khu vực bờ nam sông Mã.
Cách đường biên giới Việt Lào khoảng 25 m về phía Việt Nam.
Thuộc địa phận xã Tén Tằn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Tổ công tác đồn biên phòng cửa khẩu Tén Tằn đã phát hiện bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới.
Đối tượng vận chuyển số ma túy khai tên là Ú Phin, sinh năm 1990.
Ở bản Na On, cụm Xốp Hào, huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Tiến hành kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng đã phát hiện trong người đối tượng có 4 túi ni lông màu xanh.
Chứa tổng cộng 800 viên nén màu hồng, đối tượng khai đó chính là hồng phiến.
Bước đầu Ú Phin khai nhận vào khoảng 21 h ngày 1 tháng 6.
Một người đàn ông không rõ tên ở bản Hôm Phăn, huyện Viêng Say, tỉnh Hủa Phăn.
Thuê đối tượng 200.000 kíp Lào để vận chuyển 800 viên hồng phiến qua biên giới Việt Nam.
Đến dạng sáng ngày 2 tháng 6, khi đi theo đường mòn dọc nam sông Mã sang Việt Nam để giao ma túy.
Thì bị phát hiện và bắt giữ.
Quá trình đánh bắt, đối tượng Ú Phin đã chống trả quyết liệt nhằm thoát thân sang bên kia biên giới.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Tén Tằn đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Hoàn chỉnh hồ sơ, chuyển giao cho cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Minh, 34 tuổi.
Trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, mức án tù chung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
theo cáo trạng vào sáng ngày hai mươi bảy tháng mười năm hai nghìn mười ba
Minh được một đối tượng tên Đăng không rõ lai lịch gọi điện nhờ lấy một ba lô màu xanh.
Bên trong có chứa ma túy giao cho một người tên Hùng ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Xong việc, Đăng sẽ trả cho Minh 10 triệu đồng tiền công.
Sau khi nhận lời, Minh đón xe khách từ Bình Dương đi thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, Minh đến thành phố Buôn Ma Thuột và thuê nhà nghỉ ngủ lại.
Đến trưa ngày hôm sau, Đăng gọi điện thoại hướng dẫn Minh đến một nhà nghỉ.
Ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, lấy một ba lô màu xanh đi giao cho khách.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Khám xét nhanh, công an thu giữ hai bánh heroin và một bịch ma túy đá.
Bị cáo Minh là đối tượng đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và tội cố ý gây thương tích.
thông báo quý vị
Quyết định truy nã bị can, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã.
Đối với Ngô Xuân Sử, giám đốc kinh doanh công ty Thanh Sơn về tội buôn lậu.
Sau khi xác minh kết luận không biết rõ bị can Ngô Xuân Sử ở đâu.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với Ngô Xuân Sử.
Sinh ngày 18 tháng 11 năm 1973, quê quán Hà Nội, nơi cư trú số 3, ngõ 641 Kim Ngưu.
Vĩnh Tuy, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã, phải báo ngay cho phòng 14.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Bộ Công an.
địa chỉ bốn mươi bảy phạm văn đồng mai dịch cầu giấy hà nội điện thoại chín trăm mười ba hai trăm ba mươi ba bốn trăm sáu mươi tám
0913 233 468. Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn cả nước, trong đó có tỉnh Bắc Ninh.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn tinh vi như làm quen trên mạng xã hội.
Điện thoại, email hoặc giả danh những người có uy tín, vị trí xã hội nhằm tạo niềm tin hoặc gây sức ép để lừa tiền.
Và trước thực tế đó thì Công an tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo các lực lượng tích cực vào cuộc.
Quyết liệt đấu tranh nhằm kịp thời ngăn chặn, đồng thời thì cảnh báo tới mọi người dân về loại tội phạm này.
Gần một năm trước, đội phòng chống tội phạm công nghệ cao công an tỉnh Bắc Ninh nhận được tin báo.
Một cụ ông 85 tuổi ở thành phố Bắc Ninh bị đối tượng không quen biết gọi điện.
Nói liên quan đến một vụ án ma túy, từ đó khai thác thông tin cá nhân rồi lừa đảo chiếm đoạt 281 triệu đồng. Ông tôi có nhận được một cuộc điện thoại ở trong máy bàn đấy, của một người giả danh là công an đang điều tra một vụ án về ma túy. Ông tôi bảo giải thích là mình không liên quan gì đến cái vụ án đó. Thì người này.
Bảo là vậy thì là ông đã bị lợi dụng. Thế vậy thì ông hãy cung cấp cho chúng tôi những thông tin cá nhân.
Sau đó thì người đó bảo là vậy bây giờ ông hãy rút toàn bộ cái số tiền trong sổ tiết kiệm.
Để gửi cho công an để chứng minh sự trong sạch của ông.
Tôi có xuống nhờ các đồng chí ở đội phòng chống tội phạm công nghệ cao của Công an tỉnh Bắc Ninh giúp đỡ.
Và các đồng chí liên lạc với các đồng chí ở ngân hàng giữ lại được cái số tiền.
Của bố tôi khi mà nó chưa rút đấy.
Đầu năm nay, một người đàn ông ở huyện Quế Võ đăng tin bán đất trên Facebook.
Sau đó một đối tượng vào giao dịch, trao đổi về giá và thống nhất mua mảnh đất trên.
Ngay sau đó, tài khoản Facebook của người giao bán đất có tin báo là người mua đã đặt cọc tiền.
Khi chủ đất làm theo hướng dẫn để xác nhận thì bị mất 200 triệu đồng.
Điền những thông tin giao dịch bình thường vào thì cung cấp cho nó.
Cái OTP cho nó thì là để nó rút tiền.
Xong nó bảo là nó đóng băng cái tài khoản đấy lại.
Khi mất 50 triệu đầu tiên em đã nghi rồi, sao không hiểu sao.
Bước tiếp theo mình lại chọn một cái nội dung như thế tiếp.
Đấy, mình xong lại cung cấp cho nó một cái OTP nữa là rút lần thứ hai.
Nhưng lúc bấy giờ làm nào mình vẫn cứ mong muốn cái số 50 triệu là về tài khoản của mình sớm.
Trình báo sự việc và lên đội phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bắc Ninh.
Để giải quyết sự việc.
Ngay lập tức các anh ấy đã vào cuộc điều tra.
Trên đây là hai trong số hàng chục vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã xảy ra trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Theo Công an tỉnh Bắc Ninh, từ năm 2018 đến nay.
Đơn vị đã tiếp nhận phản ánh của hàng chục phụ nữ bị lừa tiền.
Có vụ lên tới 1,6 tỷ đồng.
Phương thức là giả danh kỹ sư, bác sĩ, quân nhân Mỹ.
Làm quen, kết bạn qua Facebook, Zalo, Skype.
Rồi hứa kết hôn, bảo lãnh đi nước ngoài.
Hay gửi quà tặng, làm từ thiện hoặc vay mượn.
Sau đó yêu cầu bị hại phải nộp thuế và phí.
Bên cạnh đó còn rất nhiều vụ lừa đảo cũng với thủ đoạn cũ.
Như giả danh cơ quan công an, kiểm sát, tòa án.
Thông báo nạn nhân liên quan đến một vụ án nào đó.
Rồi yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản do chúng chỉ định để chiếm đoạt.
Hoặc lập trang web giả với nội dung cho vay tiền hoặc trả góp.
Giả mạo là nhân viên thu nợ, đe dọa các đối tượng có liên quan. Chúng tôi đã tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh ra một văn bản chỉ đạo đưa lên cổng thông tin điện tử của Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh để khuyến cáo.
Có thể thấy, các loại tội phạm trên nền tảng ứng dụng công nghệ.
Và môi trường mạng hiện nay rất tinh vi.
Chỉ những trường hợp được phát hiện kịp thời.
Mới có thể phong tỏa tài khoản và thu hồi.
Do đó khi thấy có dấu hiệu lừa đảo.
Người dân phải báo ngay cho cơ quan chức năng.
Và điều quan trọng nhất là.
Người dân cần cảnh giác với mọi mối quan hệ.
Thông tin trên môi trường mạng.
Không để bất cứ sự cố giao thông nào ảnh hưởng đến thí sinh.
Đây là yêu cầu chỉ đạo của Ban Chỉ huy Phòng Cảnh sát Giao thông.
Công an thành phố Hà Nội đối với toàn lực lượng cảnh sát giao thông của thành phố.
Tinh thần nhiệm vụ trên của phòng cảnh sát giao thông.
Đang được các cán bộ chiến sĩ ở các đơn vị thực hiện hiệu quả.
Góp phần vào thành công bước đầu của kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Trên địa bàn thành phố.
Qua khảo sát.
Trong 2 ngày thi đầu tiên.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Được lực lượng cảnh sát giao thông đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Không có bất cứ vụ tai nạn giao thông cũng như ủn tắc.
Sự cố nào về giao thông gây ảnh hưởng đến hoạt động đi lại.
Thi cử của thí sinh.
Đây là nỗ lực rất lớn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng như các đơn vị chức năng có liên quan.
Trong đó có lực lượng cảnh sát trật tự.
Dân phòng, bảo vệ dân phố trên toàn thành phố.
Tuy nhiên, ở hai ngày thi cuối cùng là mùng 3 và mùng 4 tháng 6.
Lại trùng với 2 ngày đầu tuần.
Người dân đi làm, học tập, lao động rất lớn.
Do vậy, bên cạnh việc tăng cường cán bộ chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ phân luồng, điều tiết giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Cũng sẽ huy động nhiều tổ công tác.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra trên tuyến.
Để kịp thời phát hiện, giải quyết nhanh.
Hiệu quả sự cố nảy sinh về giao thông.
Liên quan đến học sinh và người dân.
Trong khoảng thời gian này.
Việc đi lại tham gia giao thông của học sinh sinh viên.
Cũng sẽ có nhiều vấn đề đáng lưu tâm.
Như là tình trạng không đội mũ bảo hiểm.
Khi ngồi trên xe mô tô, xe máy, xe máy điện.
Hay trở quá số người quy định, phóng nhanh vượt ẩu.
Tất cả những vi phạm này sẽ bị cảnh sát giao thông.
Kiên quyết kiểm tra và xử lý nghiêm.
Quý vị thân mến, vào tối qua mùng 2 tháng 6.
Lễ hội Carnival đường phố.
Sự kiện đồng hành lớn nhất của lễ hội pháo hoa quốc tế.
Đã chính thức khai diễn diễu hành qua các con phố.
Và với những hoạt động nghệ thuật sôi nổi.
Đầy màu sắc này thì lễ hội Carnival đường phố.
Đã mang đến một không khí mùa hè đầy náo nhiệt.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Lần đầu tiên chị đi tham gia lễ hội.
Cho nên chị thấy đây làm rất là hoành tráng và bài bản.
Nói chung là.
Cảm thấy như là ở đây rất là văn minh.
Rất là quy mô.
Thứ nhất là quy mô.
Thứ hai là.
Đó là những ấn tượng của người dân và du khách.
Trong đêm khai diễn lễ hội Carnival.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Với những chương trình biểu diễn nghệ thuật đặc sắc.
Như trình diễn nghệ thuật của các nhóm nhạc đường phố.
Nghệ thuật Body Painting.
Lễ hội đã tạo được sự tương tác với khán giả.
Và mang đến một không gian gần gũi.
Không khoảng cách.
Năm nay, điểm nhấn thú vị.
Của lễ hội Carnival đường phố.
Sẽ tập trung vào hoạt động trình diễn.
Diễu hành xe hoa.
Mỗi đêm sẽ có 4 xe hoa được trang trí.
Theo những màu sắc và hình ảnh.
Của các loài hoa đặc trưng.
Của các nước tham dự từng đêm thi.
DIFF gồm Việt Nam.
Bỉ, Phần Lan, Ý, Anh, Trung Quốc.
Này thì có vẻ nó phong phú hơn đấy, đẹp hơn đấy.
Trang sức rồi tất cả thứ đẹp hơn.
Năm ngoái thì mới chắc là mới mới một vài năm đầu.
Còn đang sơ sài quá phải không?
Chắc hàng ngày càng ngày nó càng hoàn thiện lên.
Bên cạnh đó, vấn đề an ninh trật tự.
An toàn luôn được đảm bảo tuyệt đối.
Cũng là một trong những thành công.
Trong công tác tổ chức lễ hội.
Và đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp.
Trong lòng người dân và du khách.
Mà an ninh rất là tốt.
Mình đi mình rất là an tâm.
Được đầu tư tổ chức quy mô.
Công phu, lễ hội Carnival đường phố.
Luôn là sự kiện được đông đảo.
Người dân và du khách mong đợi.
Bởi vì tại đây, bên cạnh thưởng thức.
Các màn trình diễn nghệ thuật.
Khán giả còn được trực tiếp giao lưu.
Hòa mình vào không khí lễ hội sôi động.
Quý vị thân mến, bây giờ là thời lượng.
Dành cho có thể bạn quan tâm.
Thưa quý vị, vậy là vào sáng qua.
Mùng 2 tháng 6 thì gần 86.000 thí sinh.
Tại thành phố Hà Nội và hơn 80.000 thí sinh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức.
Bước vào kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Trung học phổ thông năm học 2019-2020.
Và ngày thi đầu tiên.
Đầy cam go khó khăn.
Thế nhưng các thí sinh cũng đã hoàn thành xuất sắc.
Và ngày hôm nay ạ, các em sẽ tiếp tục.
Bước vào ngày thi thứ hai.
Kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông.
Luôn nhận được sự quan tâm của các phụ huynh.
Và toàn xã hội bởi tính cạnh tranh rất cao.
Trong quá trình thi.
Cường độ hoạt động trí não và áp lực tâm lý.
Đều cao hơn bình thường và điều này.
Sẽ khiến cho các em học sinh rơi vào tình trạng.
Căng thẳng và lo lắng. Vì vậy.
Các em thí sinh cần phải chuẩn bị tâm lý thật tốt.
Vững vàng để có thể hoàn thành kỳ thi này.
Thứ nhất là khi đi thi.
Nên đến trước khoảng 15 hoặc 20 phút.
Để tránh tình trạng đến muộn.
Và việc đến sớm giúp cho tinh thần.
Các em được thoải mái hơn. Nếu như đến.
Phòng thi gần sát giờ thi thì sẽ.
Tạo cái tâm lý gấp gáp, hối hả.
Ảnh hưởng không tốt tới tâm lý thi cử.
Thứ hai là không nên mang tài liệu vào phòng thi.
Bởi việc mang tài liệu vào phòng thi.
Nếu bị phát hiện, các em sẽ bị đình chỉ thi.
Ngay lập tức. Thứ ba là trong bài thi.
Trắc nghiệm phải phân bổ thời gian hợp lý.
Để có thể làm hết bài thi.
Làm câu dễ trước, khó sau.
Tránh tình trạng quay cóp. Thứ tư là.
Và trong ngày hôm nay thì các em thí sinh tiếp tục.
Bước vào ngày thi thứ hai.
Môn thi tại mỗi thành phố sẽ là khác nhau.
Và cụ thể thì các em thí sinh.
Tại thành phố Hà Nội sẽ thi môn ngoại ngữ.
Môn lịch sử, còn thí sinh.
Tại tp hcm sẽ thi tiếp hai môn.
Đó là môn toán và môn chuyên.
Vâng, đó là thông tin về kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Trung học phổ thông. Và xin chuyển sang.
Một thông tin thú vị khác đó chính là hơn.
Hai năm qua thì để hiện thực hóa ý tưởng.
Của mình, ứng dụng Safe Block.
Là đứa con tinh thần đầy tâm huyết.
Của các bạn sinh viên Đại học Huế.
Đã được ra đời và đây là.
Một nền tảng ứng dụng công nghệ, tôi nghĩ rằng.
Làm thông tin phục vụ cho việc tuyên truyền.
Và vận động hiến máu nhân đạo.
Lần đầu tiên đã có mặt tại Việt Nam.
Việc sử dụng bản đồ máu.
Sống trực tuyến giúp những điều.
Phối viên có thể nhận xác định ngay.
Số lượng người có nhóm máu thích hợp.
Để hiến ở gần nhất thông qua.
Điện thoại thông minh, qua đó có thể điều động.
Ngay lập tức những người trường hợp khẩn cấp.
Ứng dụng này giúp kết nối.
Người cần máu và người cho máu chỉ trong.
Vòng 15 phút thay vì phải mất 45.
Đến 75 phút để.
Tìm kiếm một đơn vị máu cung cấp cho.
Bệnh nhân như hiện nay. Với ý nghĩa nhân văn.
Cũng như tính hiệu quả và khả thi.
Đề tài Safe Plug ứng dụng.
Kết nối và lưu trữ thông tin ngân hàng máu sống.
Đã giành giải nhất cuộc thi ý tưởng.
Kinh doanh và hy vọng rằng trong thời gian tới.
Thì đây sẽ là địa chỉ kết nối tin cậy.
Giúp ích cho người bệnh cũng như những.
Tình nguyện viên hiến máu.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, Đà Nẵng.
Được mệnh danh đó là thành phố du lịch.
Đáng sống nhất tại Việt Nam bởi Đà Nẵng.
Thì sở hữu rất nhiều những phong cảnh.
Với những cái địa điểm du lịch khá hấp dẫn và nổi tiếng.
Và nhiều người còn cho rằng Đà Nẵng.
Còn là nơi dù có đến nhiều lần.
Nhưng cảm giác thì vẫn như lần đầu.
Chẳng phải quê hương nhưng lại cảm thấy.
Vô cùng thân thương đến lạ.
Vâng, đúng là như vậy. Và càng đến dịp hè.
Thì Đà Nẵng càng trở thành.
Một cái địa điểm du lịch hấp dẫn hơn bao giờ hết.
Mà đã đến Đà Nẵng thì.
Có một địa điểm quý vị và các bạn cũng không thể bỏ qua.
Đó chính là bán đảo Sơn Trà.
Tuy nhiên chị Minh Hương có biết không?
Rất nhiều người đã đến bán đảo Sơn Trà.
Thì đều có cái nhận xét chung rằng là.
Đường lên bán đảo Sơn Trà thì khá là.
Nguy hiểm và khó khăn với rất là nhiều.
Khúc cua nguy hiểm ạ. Vâng, ở Đà Nẵng.
Thì đúng là bán đảo Sơn Trà là một cái địa danh khá nổi tiếng.
Và theo đó thì thưa quý vị và các bạn.
Để đảm bảo an toàn cho mỗi du khách.
Thì ban quản lý bán đảo Sơn Trà đã.
Và các bãi biển du lịch tại thành phố Đà Nẵng.
Cũng khuyến cáo du khách rằng nên cẩn trọng.
Khi di chuyển bằng xe máy lên bán đảo Sơn Trà.
Đặc biệt là không nên sử dụng.
Xe tay ga nhằm hạn chế.
Những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Do địa hình lên bán đảo Sơn Trà khúc khuỷu.
Do đó đòi hỏi người điều khiển.
Phương tiện lên bán đảo phải hết sức cẩn trọng.
Đặc biệt là những lúc lên và đổ dốc.
Nếu xuống dốc bằng xe số.
Có thể chuyển xe về số nhỏ để ghìm xe.
Hãm động cơ xe lại, tránh trôi dốc.
Tuy nhiên thì xe tay ga không có chế độ này.
Nên dễ gây rủi ro tai nạn.
Ngay cả khi du khách có kinh nghiệm đổ đèo.
Bằng xe ga. Việc phanh xe liên tục.
Sẽ làm phanh bị nóng và mòn.
Nguy hiểm hơn là phanh gần như bị vô hiệu hóa.
Tốc độ của xe không thể kiểm soát.
Như ý muốn. Ban quản lý bán đảo Sơn Trà.
Khuyến cáo với du khách và người dân địa phương.
Khi đi tham quan tại bán đảo Sơn Trà.
Không sử dụng phương tiện là xe tay ga.
Để di chuyển, tránh đi lại trên bán đảo.
Khi thời tiết xấu, mưa to gió lớn.
Vì dễ gặp sạt lở, sương mù và đường trơn.
Gây nguy hiểm cho bản thân.
Đối với xe số thì du khách và người dân.
Nên đảm bảo xe máy đủ khỏe.
Và kỹ năng lái cứng tay để leo dốc.
Trước khi xuất phát nên kiểm tra.
Kỹ tình trạng của phanh, lốp xe.
Và động cơ để tránh tình huống.
Đáng tiếc có thể xảy ra.
Thưa quý vị, chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Đó là tại các tỉnh của Nam Trung Bộ.
Số ca mắc sốt xuất huyết vẫn ở mức rất cao.
Và chưa hề có dấu hiệu suy giảm.
Ở nhiều địa phương thì số ca mắc.
Tăng gấp đôi so với năm hai nghìn mười tám.
Tuy nhiên thì điều đáng nói là dù.
Đã được cảnh báo trước về việc bùng phát.
Dịch sốt xuất huyết một phần từ thói quen.
Chữ nước của người dân.
Nhưng đến nay thì thói quen này vẫn chưa được bỏ.
Và dịch sốt xuất huyết vẫn ngày một gia tăng.
Tại hai tỉnh Phú Yên và Bình Định.
Số ca mắc sốt xuất huyết từ đầu năm đến nay.
Đã lên đến hơn 5.000 trường hợp.
Dù đây không phải là cao điểm dịch bệnh.
Một trong những nguyên nhân chính của tình trạng này.
Là thói quen trữ nước trong mùa nắng nóng của người dân.
Ở xã Tam Quan Bắc, huyện Hoài Nhơn.
Tỉnh Bình Định.
Gia đình nào cũng có thùng hoặc hồ chứa nước.
Nhà ít nhất có 2 hoặc đến 5 thùng nước.
Nước được để trong các thùng rất nhiều ngày.
Vì thùng không đậy hoặc đậy không kín.
Nên loang quăng sinh sôi thành ổ.
Để sử dụng hết lượng nước chứa ở các thùng.
Phải mất từ 5 đến 7 ngày.
Thậm chí là 10 ngày.
Và đó là thời gian muỗi sinh sôi.
Đây chính là lý do sốt xuất huyết kéo dài.
Dai dẳng ở những làng biển như thế này.
Và theo lãnh đạo ngành y tế tỉnh Bình Định.
Dù địa phương đã nhiều lần tuyên truyền.
Nhưng thói quen trữ nước của người dân vẫn không thay đổi.
Tại các tỉnh Nam Trung Bộ.
Tình trạng thiếu nước đang diễn ra.
Và để có nước, hộ nào cũng xây hồ.
Mua thùng chữ nước.
Nước dùng nhiều ngày không xúc rửa.
Nên loang quang bùng phát.
Và hơn 5 ca mắc sốt xuất huyết.
Tại hai tỉnh Phú Yên và Bình Định.
Từ đầu năm cho đến nay.
Là con số thật sự đáng lo ngại.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng cường công tác thu hút.
Đầu tư phát triển đô thị thông minh.
Những lưu ý khi sử dụng món ăn giải nhiệt kem.
Dành cho trẻ nhỏ.
Quý vị và các bạn đang theo dõi.
chương trình an ninh ngày mới
Được phát sóng vào 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Và ngay sau đây.
những đồng nghiệp của chúng tôi
Từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi tới quý vị.
Những thông tin thú vị khác.
Và xin mời trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Xin chào trường quay Hà Nội.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Bản tin sáng phương Nam.
Kết thúc ngày thi đầu tiên.
Tuyển sinh vào lớp 10.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Đã công bố có 718 thí sinh.
Ở lớp thi thường đã không tham gia dự thi.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Năm nay tổng thí sinh.
Đăng ký tham gia kỳ thi tuyển sinh.
Vào lớp 10 tại thành phố là hơn 80.000.
Trong đó có hơn 74 thí sinh thi thường.
Và hơn 6.100 thí sinh thi chuyên.
Toàn thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức.

Và 9 hội đồng thi chuyên.
Cùng với đó điều động gần 11 cán bộ coi thi.
Để chuẩn bị cho kỳ thi.
Ghi nhận tại ngày thi đầu tiên.
Với lớp 10 thường.
Sau hai buổi thi có tổng số hơn 73.400 thí sinh tham dự.
Trong đó có 718 thí sinh bỏ thi.
Không lý do.
Với lớp 10 chuyên.
Số liệu ban đầu sở nhận được.
Có hơn 6 thí sinh dự thi.
Trong đó có 58 thí sinh bỏ thi buổi sáng.
Buổi chiều vắng 63 em không lý do.
Ngày 2 tháng 6.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ khai mạc.
Trại hè lính cứu hỏa năm 2019.
Đây là dịp để tôn vinh.
Hình tượng của người chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Cũng như tạo cơ hội cho các em học sinh.
Được tiếp cận với những kỹ năng sống.
Giúp đỡ nhau vượt qua những thử thách.
Và cách đối phó với lửa cháy nổ.
Với phương châm tự cứu mình.
Trước khi được người khác giúp đỡ.
Trại hè diễn ra trong vòng 8 ngày.
Các em học sinh sẽ được báo thức dậy.
Từ 6 giờ sáng để vệ sinh cá nhân.
Sau đó ăn sáng theo giờ giấc sinh hoạt.
Của lực lượng công an nhân dân.
Từ 7 giờ, các em được tham gia game show.
Và bắt đầu vào các lớp học kỹ năng.
Phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Các khóa học giúp các em đoàn kết với nhau.
Và sử dụng thành thạo trang thiết bị.
Phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Như bình cứu hỏa, dùng chăn chiên dập lửa.
Và xử lý một số tình huống cháy nổ trong bếp.
Như rò khí ga, tập thói quen dập cầu dao.
Mỗi khi ra khỏi phòng.
Trẻ cũng được học cách sử dụng dây từ chăn màn quần áo.
để tự cứu bản thân trong trường hợp khẩn cấp.
Đây là những kỹ năng an toàn sống.
Giúp trẻ tự bảo vệ được mình.
Khi gặp tình huống nguy hiểm xảy ra.
Thưa quý vị, nhằm thúc đẩy người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Hưởng ứng lối sống thân thiện với môi trường.
Và giảm thiểu sử dụng túi ni lông, chai nhựa.
Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố.
Phối hợp cùng với các sở ngành.
Của thành phố tổ chức khai mạc.
Ngày hội sống xanh.
Trong khuôn khổ ngày hội sống xanh.
Đã diễn ra các hoạt động nhằm khuyến khích.
Người dân bảo vệ môi trường như gian hàng.
Triển lãm chất thải nhựa, khu vực thu gom.
Chất thải nguy hại hộ gia đình.
Hay sân chơi thực hành sống xanh.
Ngoài ra cũng tại ngày hội cũng diễn ra lễ ký kết.
Phối hợp đẩy mạnh phong trào chống rác thải nhựa.
Giữa Sở Tài nguyên và Môi trường.
Và Sở Công Thương tp hcm.
Nhằm nhân rộng và vận động các doanh nghiệp.
Chung tay giảm thiểu rác thải nhựa. Chúng tôi cũng đã có những cái triển lãm rất cụ thể về những cái loại và vật.
liên quan đến cấm thải nhựa trên địa bàn
Theo đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường.
Trung bình mỗi ngày.
Thành phố thải ra hơn 8.000 tấn rác thải.
Trong đó rác thải nhựa chiếm 15%.
Việc giảm thải rác thải nhựa sẽ không hiệu quả.
Nếu chỉ dừng lại ở công tác tuyên truyền.
Mà các cơ quan ban ngành cần siết chặt công tác.
Quản lý nhà nước về rác thải.
Cũng như quản lý tốt công tác thu gom.
Và phân loại rác tại nguồn.
Để quản lý chất lượng rác thải nhựa.
Một cách hiệu quả nhất.
Thưa quý vị, để phát triển đô thị thông minh.
Thành phố Hồ Chí Minh cần một nguồn vốn đầu tư lớn.
Tuy nhiên hiện nay.
Nhiều dự án của thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn chưa thật sự thu hút được các nhà đầu tư.
Và nguyên nhân là do thiếu sự liên kết.
Đồng bộ trong quy hoạch.
Để phát triển khu đô thị sáng tạo.
Thì ngoài việc liên tục áp dụng.
Các công nghệ mới trong quản lý đô thị.
và xây dựng các ứng dụng dựa trên các công nghệ cao.
Như chính quyền điện tử, giao thông hay chống ngập.
Thì việc thu hút nguồn vốn xã hội hóa.
Nhằm tạo động lực đầu tư và phát triển đô thị thông minh.
Được cho là yếu tố quan trọng.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia.
Việc tạo ra nguồn vốn xã hội hóa không đơn thuần.
Chỉ là việc kêu gọi.
Tôi nói ví dụ.
Trong thời gian bấy lâu nay.
Thủ Thiêm chúng ta không thu hút được nhà đầu tư.
Nhưng thật sự ra là chúng ta quy hoạch.
Hai cái khu trung tâm bờ Đông và bờ Tây.
Tách rời chúng ta không tạo được giá trị.
Bây giờ một cái hành động đơn giản.
Là kết nối trực tiếp.
Khu trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện hữu với khu trung tâm Thủ Thiêm.
Thì chắc chắn là trong vòng.
2 năm chúng ta thu hút được nhà đầu tư.
Xây dựng rất nhiều dự án cao tầng ở ngay tại đây.
Đó là một cái ví dụ nhỏ cho thấy rằng.
Là một cái giải pháp quy hoạch tốt.
Nó sẽ tạo ra.
Ngân sách từ vốn xã hội hóa cho thành phố.
Mà không cần phải kiếm đâu ra.
Ngân sách nó nằm ngay ở.
Cái giải pháp quy hoạch.
Trong thời gian vừa qua, ngoài việc liên tục kêu gọi.
Đầu tư vào các dự án trọng điểm.
Nhằm phát triển đô thị thông minh.
Chính quyền tp hcm không chỉ liên tục cải cách hành chính công.
Mà còn đẩy nhanh các dự án trọng điểm.
Về giải quyết các vấn đề đô thị và giao thông.
Của thành phố như đẩy nhanh thực hiện.
Dự án các tuyến metro hay hoàn thiện.
Và khép kín các tuyến đường vành đai.
Nhằm tạo sự kết nối và thu hút các nhà đầu tư.
Trong việc phát triển và quy hoạch đô thị.
Sẽ hoàn chỉnh.
Phương án giao thông của thành phố.
Mà hôm nay trong dự án này có kêu gọi.
Những cái dự án.
Về đường sắt trên cao.
Chúng tôi đang triển khai.
Hai dự án tàu điện ngầm.
Và phải làm cho đủ 6 dự án tàu điện ngầm.
Chúng tôi cũng đang.
Chấn chỉnh lại cái xe buýt của thành phố.
Hoàn thành hai cái đường.
Vành đai thành phố.
Vành đai 3 và đến vành đai 4.
Cùng các tỉnh xung quanh.
Để phát triển bốn cái cao tốc hướng tâm.
Từ Hồ Chí Minh về phía đông.
Giữa phía Bắc và phía Tây.
Nếu không phát triển giao thông.
Thì kinh tế thành phố sẽ bị kìm hãm.
Để tạo sự hấp dẫn.
Trong thu hút đầu tư.
Ngoài việc đưa ra các ưu đãi cho các nhà đầu tư.
Thì việc quy hoạch lại các kết nối giao thông.
Và hạ tầng để tạo sự thống nhất.
Giữa các khu vực trong cấu thành khu đô thị thông minh.
Nhằm thu hút nhà đầu tư là một.
Trong những việc mà thành phố Hồ Chí Minh.
Cần bắt tay triển khai.
Nhân quốc tế thiếu nhi, cây bút Lê Minh Quốc.
Đã giới thiệu đến độc giả nhật ký bằng thơ.
Với tên gọi.
Chào thế giới, bây giờ con đã đến.
Tác phẩm mang đến những cảm xúc dí dỏm.
Hạnh phúc của một người cha.
Từng ngày chờ đón con chào đời.
Chào thế giới, bây giờ con đã đến.
Tổng hợp những sáng tác của nhà thơ Lê Minh Quốc.
từ giữa năm hai nghìn mười tám
Giai đoạn anh cảm nhận được nhịp tim.
Của sinh linh bé bỏng.
Những áng thơ đều đặn được viết nên trong quá trình.
Anh được ôm trên tay đứa con gái đầu lòng.
Đến những khoảnh khắc thay tả cho con bú.
Con ngủ, các hoạt động rất đổi bình thường.
Của một người cha.
Song được lột tả qua giọng thơ téo táo.
Rất quảng của Lê Minh Quốc. Là đây là những ngày tôi trải nghiệm nuôi con. Do đó tôi sẽ viết những cái mà các thiếu nhi không viết được. Ví dụ như tắm cho con, rơ lửa cho con ăn dặm như thế nào. Đúng là nó có.
Thế nhưng mà nhà thơ đã viết được. Tôi đọc bạn nghe. Bài thơ là Bỉm Bìm Bim. Mẹ ba vừa mới lim dim, bất ngờ em.
Không gian lặng ngắt như tờ.
Bỗng nghe đồng vọng tiếng tơ tiếng đàn.
Âm thanh réo rắt rộn ràng.
Giật mình ba mẹ ngỡ ngàng ngó nhau.
Tưởng bé thức vội ơ ầu.
Bé cười bí mật gật đầu ngủ ngon.
Tập thơ lần này của Lê Minh Quốc.
Cũng là món quà tặng ẩn ý cho con gái mình.
Khi chi tổng hợp dừng lại.
Ở con số 99 sáng tác.
Bài là bởi vì bé sinh ngày 9 tháng 9.
Do đó chị Đinh Phương Thảo.
Giám đốc nhà xuất bản Văn hóa Văn nghệ.
Thì cái là chọn con số 99 cho đẹp.
Thì do đó tôi chọn 99 nha bà.
Tôi cảm thấy thú vị khi mà.
Những cái khúc đồng dao được lồng trong đó.
Những cái trò chơi, những cái nhịp điệu.
Từ nu na nu nóng.
Rồi chi chi chành chành.
Các cái nhịp điệu đó hay là những khi mà.
Tắm nắng, mọi thứ nó rất là khoa học.
Trò chuyện với trẻ về thiên nhiên.
Về tình người.
Con có thể cảm trong đó.
Thì đây là một điều hết sức thú vị.
Cũng từ tinh thần giản dị.
Nhưng vui tươi của tập thơ.
Chào thế giới bây giờ con đã đến.
Nhạc sĩ Bùi Anh Tôn đã quyết định phổ nhạc.
Cho một số sáng tác của Lê Minh Quốc.
Những sáng tác cho thiếu nhi này đang được tổng hợp hoàn thiện.
Để giới thiệu đến khán giả trong thời gian tới.
Sáng phương Nam xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị.
Chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay.
Của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Để cùng tiếp tục theo dõi những thông tin quan trọng khác.
Vâng ạ, xin được cảm ơn biên tập viên Hoàng Trí.
Với những thông tin đáng chú ý vừa rồi.
Và chương trình của chúng tôi sẽ được tiếp tục.
Với tiểu mục Sống khỏe mỗi ngày.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày nắng nóng.
Thì có rất nhiều phương pháp để giải nhiệt cho cơ thể.
Như là nước đậu đen rang, hoa quả ép hay là sinh tố.
Và kem trong mùa hè thì cũng chính là một sản phẩm giải nhiệt.
Đa dạng về màu sắc và hương vị.
Thu hút rất nhiều giới trẻ hiện nay.
Tuy nhiên với trẻ nhỏ thì khi tiếp xúc với kem.
Thì rất dễ gây ra hiện tượng là sốc nhiệt.
Mắc bệnh lý như là đau họng, ho và có thể bị cảm lạnh.
Vâng, và theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thì mỗi năm Việt Nam đang chi hơn 3.000 tỷ đồng.
Cho những sản phẩm về kem.
Và với mức chi như vậy thì liệu sở thích?
Và lượng tiêu thụ của trẻ sẽ diễn ra như thế nào?
Thì câu trả lời sẽ có trong mục Sống khỏe ngay sau đây.
Mùa hè, ăn kem hay uống nước lạnh.
Sẽ mang lại cảm giác mát.
Mẻ tức thì, làm dịu cơn khát nhanh chóng.
Không chỉ người lớn, trẻ em cũng thường xuyên sử dụng.
Đồ ăn, nước uống đông đá để giải nhiệt.
Cũng như bao bạn nhỏ khác, mỗi lần đưa con lên bờ hồ chơi.
Anh Tân thường ghé vào cửa hàng bán kem.
Để lựa cho con một vài sản phẩm.
Canh vừa là phần thưởng khích lệ khi con được điểm cao.
Và cũng là để con thỏa mãn sở thích.
Mặc dù đã có nhiều cảnh báo về hệ lụy của kem với trẻ nhỏ.
Tuy nhiên, anh Tân chưa bao giờ để ý đến những khuyến cáo ấy.
Cứ mỗi lần hầu như là.
Năm nào mình cũng cho cháu ra đây chơi 1-2 tuần gì đó.
Và hầu như là cháu rất thích ăn kem.
Cứ mỗi lần ra là cháu phải đòi.
Ngày 3-4 lần ra ngoài này để ăn kem.
Mình chỉ là ăn kem này hạn chế một ngày.
Chỉ có cho con ăn từ 2 đến 3 lần một ngày thôi.
Vì sợ ăn kem nhiều nó sẽ ảnh hưởng đến răng của bé.
Nó lạnh nó sẽ gây tê buốt răng của cháu.
Mình thì không hay để ý đến nguyên liệu mấy đâu.
Chỉ là con thích là mình cho con ăn thôi.
Mình cũng không hay tham khảo về những vấn đề nguyên liệu.
Rồi chất bảo quản nọ kia trong tem đó.
Mới chớm hè, gia đình anh Kiên ở Linh Đàm, Hà Nội.
Đã phải lo điều trị viêm họng cho cô con gái 5 tuổi.
Lý do là bởi con gái anh rất thích ăn kem.
Nhất là các loại kem nhiều màu sắc.
Mấy hôm gần đây thì trời nó cũng nắng.
Thế là các bạn nhỏ này thì rất là thích món kem.
Cũng có ăn một số cái kem mà yêu thích.
Nên là chắc là cũng nóng với lại ăn.

Các bạn thì nhu cầu ăn kem thì mọi lúc mọi nơi.
Nhưng mà mình nên hạn chế cho con.
Không nên chiều quá.
Tất nhiên là cũng không cấm nhưng mà tùy theo thời tiết hay là gì đấy.
Thì là mình sẽ một tuần, chắc là một tuần hoặc 2 tuần thì mình sẽ cho các bạn ăn.
Kem là một cái thức ăn vặt mà trẻ em bé nào cũng rất là thích.
Khi cho trẻ ăn. Bởi vì chúng ta biết là với cái nhiệt độ nóng ẩm như mùa hè này thì.
thế chính vì vậy cho nên là rất nhiều bố bọc cụ huynh của chúng ta
Chúng ta ăn những cái thực phẩm mà không.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhất là sản xuất.
Những cơ sở không đảm bảo hay thức ăn.
Vỉa hè đường phố thì đây là.
Cái nguy cơ hàng đầu dẫn đến cái tình trạng ngộ độc thực phẩm.
Thưa quý vị, tuy kem là.

Của món ăn này, quý vị nên hạn.
Chế sử dụng khi mà cơ thể nóng bởi vì nó sẽ.

Thì quá nhiều còn có.
Thể khiến cho chúng ta dễ bị.
tức thời bởi các thành phần trong kem
Lý thì người dùng.
các loại phẩm màu hương liệu

Vị tiếp tục theo dõi lời khuyên của chính.
Kem là sản phẩm yêu thích của các bạn nhỏ trong mùa nắng.
Nóng. Tuy nhiên, ngay cả khi những.
Sản phẩm này được phân phối bởi những nhà.
Cung cấp uy tín thì các chuyên gia cũng.
Khuyến cáo.
Với trẻ dưới 1.
Tuổi. Tuyệt đối không được ăn kem.
Vì lúc này hệ miễn dịch của trẻ còn yếu. Một miếng kem lạnh có.
Thể khiến trẻ bị viêm họng. Ngoài ra, kem có.

Chỉ nên cho trẻ ăn.
Đau đầu. Đối với các đồ ăn, nước uống lạnh.
Tốt nhất nên sử dụng sau 1 giờ.
Khi ăn cơm no.
Nên ngậm đồ lạnh 5 giây trong miệng.
Rồi mới nuốt, giảm bớt độ lạnh khi đi vào họng.
Ăn lạnh, uống lạnh.
Sẽ khiến nhiệt độ cơ thể giảm xuống.
Vì vậy sau khi thưởng thức xong.
Nên uống nước ấm để bảo vệ cơ thể.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngày hôm nay.
Thì hơn 160.000.
một trăm sáu mươi học sinh tại hà nội
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục bước vào ngày thi thứ hai.
Vào lớp 10 công lập.
Thời tiết hôm nay dự báo là có nắng.
Nhưng cũng không quá khắc nghiệt.
Và sẽ ít gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Và tâm lý của các thí sinh.
Cụ thể là tại Hà Nội.
Thời tiết thì có nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất cũng chỉ ở mức là 33 độ C.
Và 33 độ C cũng là mức nhiệt cao nhất.
Được dự báo cho ngày hôm nay.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, khả năng mưa rông.
Thì vẫn còn xuất hiện.
Và không loại trừ tình trạng ngập úng xảy ra.
Như trong chiều ngày hôm qua.
Các bậc phụ huynh đưa con đi thi.
Thì hãy nhớ mang theo các vật dụng cần thiết.
Tránh bị ngấm mưa dẫn đến cảm lạnh.
Và khi đi trên đường.
Thì cũng cần hết sức chú ý.
Những vùng ngập sâu nguy hiểm.
Ngoài lưu ý cho thí sinh.
Về chế độ dinh dưỡng nghỉ ngơi hợp lý.
Thì chúng tôi cũng khuyến cáo.
Với các bậc cha mẹ.
Đó là dù rất là lo lắng.
Rất là quan tâm.
Nhưng chúng ta cũng nên hạn chế.
Việc tập trung trước điểm thi chờ đợi.
Bởi đứng sâu trước nắng.
Thì ít nhiều sẽ ảnh hưởng tới sức khỏe.
Ngoài ra thì việc tập trung quá đông đúc.
Cũng là một yếu tố gây cản trở giao thông.
Nói về thời tiết ở khu vực miền Trung.
Nhiều ngày nay.
Thì nắng nóng cũng đã xuất hiện.
Cục bộ ở Trung Trung Bộ.
Dự báo là trong ngày hôm nay.
Những điểm có nhiệt độ cao trên 35 độ C.
Sẽ được tăng lên.
Tập trung ở khu vực vùng núi.
Từ Thanh Hóa cho xuống đến Quảng Ngãi.
Và nhiều khả năng là những ngày tiếp theo.
Nắng nóng sẽ vươn ra tới ven biển.
bao trùm toàn bộ khu vực này.
Với mức nhiệt lên tới 37 độ C.
Thời tiết nắng nóng.
Cũng là lúc mà các bậc cha mẹ cần hết sức quan tâm.
Chú ý sát sao con em mình.
Nhất là khi kỳ nghỉ hè của các em học sinh.
Đã chính thức bắt đầu.
Và thời gian qua thì cũng đã liên tục xảy ra.
Nhiều vụ đuối nước thương tâm.
Lưu ý là các bậc phụ huynh thường xuyên nhắc nhở.
Và không cho trẻ đến gần những khu vực nước sâu.
Và có biển cấm.
Và ngay cả những ở khu vực tắm an toàn.
Thì cũng không nên cho trẻ bơi xa bờ quá 15 mét.
Đặc biệt là trong suốt quá trình tắm của trẻ.
Thì luôn luôn phải có sự quan sát chú ý của người lớn.
Phần cuối sẽ là những thông tin dự báo.
Thời tiết chi tiết cho các vùng trên cả nước.